Dịch tả lợn châu Phi đã khiến đàn lợn ở Đồng Nai, địa phương được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước bị giảm sâu.
Sau khi hết dịch, người chăn nuôi trên địa bàn bắt đầu tái đàn trở lại để góp phần bảo đảm cung cấp nguồn lợn ra thị trường.
Ghi nhận tại một huyện trọng điểm chăn nuôi lợn của tỉnh Đồng Nai.
Đợt dịch tả lợn châu Phi đã khiến trang trại của bà Hoàng Thị Thanh Linh phải tiêu hủy 4.000 con lợn.
Thời điểm này, sau khi bảo đảm các điều kiện vệ sinh thú y và thông báo với địa phương.
Chủ trang trại quyết định nhân giống tái đàn trở lại trên cơ sở những con lợn còn sót lại sau đợt dịch.
Chỉ riêng tại huyện Cẩm Mỹ, hiện tổng đàn lợn là 193.000 con, tập trung chủ yếu ở các trang trại chăn nuôi.
Thời điểm này các cơ sở chăn nuôi đang tái đàn trở lại sau dịch.
Do đó ngành chức năng yêu cầu phải bảo đảm an toàn chăn nuôi sinh học.
Vệ sinh thú y, khi nhập lợn phải rõ nguồn gốc, đăng ký với chính quyền địa phương.
và thực hiện cam kết chấp hành sự theo dõi, giám sát của cán bộ chuyên môn. Cái tình hình dịch bệnh vừa qua thì tại huyện Cẩm Mỹ là có 55 trại xảy ra dịch bệnh. Hiện nay thì có khoảng 10 đến 15 trại là tái đàn heo. Một số trại mà đã mà xảy ra dịch bệnh rồi á thì chủ yếu là người ta tái đàn bằng cách là số heo còn lại ở tại trại là cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là nhập.
Một số công ty như công ty Giác Pha hoặc là một số công ty khác.
Có cái nguồn gốc, truy xuất được cái nguồn gốc giống heo, đảm bảo được cái quy trình chăn nuôi.
Việc tái đàn lợn hiện nay không chỉ giúp phục hồi tổng đàn lợn sau khi hết dịch tả lợn châu Phi.
Mà còn góp phần cung cấp lợn ra thị trường để kéo giảm giá thịt lợn vốn đang ở mức cao trong nhiều tháng qua.